Kính thưa quý vị, đến hẹn lại lên, cứ bước vào mùa mưa là thành phố Hồ Chí Minh lại tiếp tục tái diễn tình trạng mưa ngập.
Và đáng nói hơn là tình trạng mưa ngập năm nay lại đến từ sự chủ quan bởi hàng loạt công trình dự án chống ngập lớn nhỏ của thành phố.
Vẫn đang ì ạch thi công dù đã vượt kế hoạch. Và sau đây là ghi nhận về tình trạng ngập úng tại khu vực thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Gần chục năm nay, đường Võ Văn Ngân, thành phố Thủ Đức luôn được biết đến là tuyến điển hình về tình trạng ngập nước mỗi khi mưa lớn.
Đặc thù có địa hình chênh lệch về độ cao thấp nên mỗi lần mưa lớn, đường Võ Văn Ngân đoạn gần chợ Thủ Đức trở thành thác nước chảy xiết.
Đã không ít trường hợp xe máy trượt ngã khi đi dưới trời mưa tại đoạn đường này.
Để xóa bỏ tình trạng trên, dự án nâng cấp hệ thống thoát nước cho tuyến đường được khởi công vào tháng 10 năm 2020, dự kiến thi công trong 17 tháng.
Thế nhưng đến nay, dự án vẫn dang dở trong sự ngao ngán của người dân.
Thì nó ngập lên lên lên luôn, lên hàng này lên vải luôn, ướt vải hết, vải hư hết. Mỗi lần mưa là ngập lên nửa xe hơi luôn.
Ở đây ai cũng mong muốn là cái việc này làm cho nó lẹ đặng ta mua bán đi thông.
Khoảng 20 năm trở lại đây, thành phố Thủ Đức có tốc độ đô thị hóa, bê tông hóa tăng nhanh chóng mặt.
Nhưng phần diện tích và công trình dành cho thoát nước lại không được đầu tư xứng tầm đồng bộ.
Thậm chí nhiều kênh rạch đã bị xóa sổ là những nguyên nhân khiến thành phố Thủ Đức từ địa hình khá cao trở thành điểm ngập của thành phố Hồ Chí Minh.
Một số điểm ngập nặng có thể kể đến như đường Kha Vạn Cân, Tô Ngọc Vân, Võ Văn Ngân.
Vào mỗi mùa mưa thì nỗi lo ngập nước của người dân cũng lớn nhỏ theo từng cơn mưa.
Người dân mình cũng mong muốn là tất cả các công trình làm thi công được nhanh gọn để dân đi lại thuận tiện hơn.
Công việc làm ăn cũng dễ dàng hơn.
Tình trạng ngập úng là thế, cấp bách trong giải quyết mưa ngập là thế.
Nhưng các dự án nâng cấp đường cải tạo hệ thống thoát nước lại diễn ra một cách ì ạch, dậm chân tại chỗ.
Điển hình như dự án nâng cấp đường Lương Định Của đã 7 năm chưa thể về đích.
Hiện nay là do là cái phần mặt bằng mình giao nó chưa được đồng bộ.
Cho nên là những cái phạm vi nào đã được giao mặt bằng rồi thì hệ thống thoát nước đã được thi công hoàn chỉnh.
Nhưng mà chưa được kết nối.
Cho nên là cái việc mà tiêu thoát nước cũng chỉ xử lý cục bộ.
Tại những vị trí mà có thể thoát ra các rạch chạy ngang tuyến thôi.
Dự án trì trệ thi công kéo dài không chỉ ảnh hưởng tới việc đi lại sinh hoạt kinh doanh của người dân.
Mà còn làm gia tăng tình trạng ngập nước kẹt xe, tác động tới môi trường và phát triển kinh tế của thành phố.
Một khi các dự án vẫn còn đưa ra lý do cho việc chậm tiến độ.
Thì điệp khúc hễ mưa là ngập sẽ còn tái diễn.